Tuy nhiên, trong suốt nhiều năm qua, tình trạng cấp phép khai thác khoáng sản ồ ạt tại nhiều địa phương đã gây nên những hệ lụy nghiêm trọng đến môi trường, ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Việt Nam có 40 chủng loại từ khoáng sản năng lượng, khoáng sản không phải kim loại, vật liệu xây dựng cho đến khoáng sản kim loại.
Tuy nhiên chữ lượng không lớn, lại phân bổ tản mát, thiếu tập trung.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng có ba loại khoáng sản có chữ lượng lớn là bô xít, đất hiếm và quặng titan.
Như bô xít có hơn 6 tỷ tấn, đất hiếm có hơn 10 triệu tấn, quặng titan có khoảng 600 triệu tấn.
Khoáng sản là tài sản công thuộc sở hữu toàn dân do nhà nước thống nhất quản lý.
Là tài sản hữu hình nhưng hữu hạn, hầu hết không tái tạo nên phải được khai thác, sử dụng hợp lý, tiết kiệm, có hiệu quả phục vụ phát triển kinh tế đất nước.
Trước mắt và lâu dài.
Hiện nay, trung bình mỗi năm ngành khai khoáng cung cấp trên 100 triệu tấn đá vôi xi măng, trên 70 triệu mét khối đá vật liệu xây dựng thông thường.
Gần 100 triệu mét khối cát xây dựng, cát sàn lấp, trên 40 triệu tấn than sạch, trên 3 triệu tấn quặng sắt.
Đáp ứng cơ bản nhu cầu nguyên liệu khoáng cho các ngành kinh tế.
Hàng năm, giá trị sản lượng không kể dầu khí là vào khoảng 4 5% tổng GDP.
Đóng góp trực tiếp cho ngân sách từ tiền cấp quyền khai thác khoáng sản.
Thuế tài nguyên, phí bảo vệ môi trường vào khoảng 16 cho đến 20.000 tỷ đồng.
Nhiều năm qua, ngoài các doanh nghiệp nhà nước thì hoạt động khai thác khoáng sản của các doanh nghiệp tư nhân thường diễn ra trên quy mô nhỏ.
Nên đã xuất hiện tình trạng công nghệ khai thác lạc hậu, tài nguyên khai thác được xuất khẩu thô tiểu ngạch, dẫn đến cạn kiệt tài nguyên khoáng sản của đất nước.
Không chỉ có vậy, tại nhiều địa phương, việc cấp phép thiếu kiểm soát dẫn đến việc khai thác tận thu nhưng không hoàn nguyên.
Gây nguy hiểm và ô nhiễm môi trường cho đời sống người dân xung quanh.
Điều này không chỉ gây nên xung đột giữa lợi ích của các doanh nghiệp khai khoáng với cuộc sống của người dân.
Mà còn dẫn đến tình trạng cạn kiệt nguồn tài nguyên.
Chỉ mất vài năm cho đến vài chục năm để khai thác hết một mỏ khoáng sản.
Thế nhưng đó lại là quá trình hàng triệu năm.
Thậm chí hàng trăm triệu năm để những khoáng sản đó hình thành.
Hoạt động khai thác khoáng sản tại nước ta đang rất cần có sự định hướng khai thác một cách điều độ và bền vững.
Để nước ta vừa có thể tận dụng được nguồn lợi khoáng sản, vừa cân bằng được yếu tố môi trường và cuộc sống dân sinh.
Con đường đi qua thôn Tân Sơn, thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Được làm bằng bê tông khá kiên cố.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của hai đống đá lớn này đã khiến việc đi lại trở nên khó khăn hơn.
Dù cản trở giao thông là thế, nhưng điều kỳ lạ là kể từ khi có hai đống đá chắn lối đi.
Người dân lại thấy cuộc sống hàng ngày thanh bình hơn.
Qua tìm hiểu thì được biết, đống đá này do chính người dân nơi đây thuê đổ.
Con đường các anh đang đứng đây thì thôn Dân Sơn đã bắt buộc kiến nghị nhiều lần rồi.
Nhưng mà Ủy ban nhân dân thị trấn Kiện Khê cũng không giải quyết được.
Và bắt buộc thôn phải tổ chức để đổ đá chặn đường, không cho xe chạy nữa.
Vì các xưởng thì cách nhà dân chỉ có một cái con ngòi rất nhỏ.
Cái đường thì ngay bên cạnh bên mà tưới nước thì không có.
Dù biết rằng đồ đá chặn đường không phải là biện pháp tốt để hạn chế tác động của việc khai thác đá quanh thôn.
Cũng không phải là giải pháp được chính quyền địa phương ủng hộ.
Nhưng nếu không nhờ hai đống đá này.
Người dân sẽ còn phải tiếp tục chịu đựng sự tra.
Tấn của những đoàn xe chở đất đá ngang qua đây.
Đá có thể chặn xe đá.
Nhưng chẳng có thứ gì ngăn được tiếng ồn của hoạt động nổ mìn và dư chấn của nó đối với các ngôi nhà.
Không khó để thấy những vết nứt chằng chịt trên tường, trong và ngoài nhà.
Và không ai dám chắc rằng những bức tường nứt nham nhở này có thể chịu nổi mưa gió trong bao lâu nữa.
Dù chưa ai bị tai nạn bởi những bức tường nứt nguy hiểm.
Thế nhưng ô nhiễm khói bụi đã và đang là sát thủ vô hình.
Khiến nhiều người dân thôn Tân Sơn.
Và khu vực lân cận gục ngã. Ung thư nhiều quá. Hiện nay là có 8 người bị ung thư trong thôn. Điển hình như chồng tôi cũng bị chết, con trai tôi cũng bị chết. Thế bây giờ con gái đi mổ họng về thì đến mổ họng về thì bây giờ cũng vẫn còn lúc nào cũng viêm họng thôi. Thế còn ở xóm đây cũng rất nhiều, đây điển hình như cháu đây cũng bị ảnh hưởng quá nhiều.
Cấp trên làm sao được là cho chúng tôi là người dân nó đỡ khổ. Và doanh nghiệp làm thì doanh nghiệp thu nhập nhưng phải nghĩ đến chúng tôi chứ. Thế nhưng doanh nghiệp thì thu nhập, đền bù chúng tôi không được hưởng, khói bụi chúng tôi phải chịu. Câu chuyện khai thác tận thu tài nguyên ảnh hưởng đến môi trường và đời sống dân sinh.
Nhưng thường xuyên báo lỗ, chây ý trả tiền thuế và các khoản phí về môi trường.
Đã diễn ra tại nhiều địa phương có các doanh nghiệp khai thác khoáng sản tư nhân.
Tại huyện Bắc Nẵm.
Tỉnh Bắc Cạn.
Hơn 43 hectare đất nông nghiệp của người dân đã bị thu hồi.
Và giao cho doanh nghiệp thực hiện khai thác vàng.
Thế nhưng doanh nghiệp nợ tiền thuế nên bị thu hồi giấy phép khai thác.
Và để lại hậu quả là hàng trăm mét khối đá ngổn ngang hai bên bờ sông.
Người dân không còn cách nào để sản xuất được nữa.
Vốn là một huyện nghèo.
Người dân sống chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp.
Đất mất không thể hoàn nguyên.
Sinh kế của người dân cũng lầm vào cảnh bấp bênh.
Khai thác khoáng sản trái phép lợi dụng giáp danh giữa hai địa phương.
Cũng là một trong những vấn đề cần kiểm soát trong việc khai thác khoáng sản.
Bởi các đối tượng này thường khai thác trộm tại các con sông giáp danh.
Gây nên tình trạng xói lở bờ sông.
Ảnh hưởng tới trồng trọt và đời sống của nhân dân.
Hút suốt ngày đêm luôn.
Hút toàn cái loại tàu to mà độ 500 khối đến 700 khối.
Có nghĩa là tối đến nhìn cái khu này nó như một cái công trường sáng rực.
Như một cái xóm giữa sông này này.
Hút gọi là lở đây là trước kia là đây bãi bồi ra tận tít ngoài này.
Nhưng bây giờ nó lở vào tận trong kia thế kia cơ mà.
Vì là địa bàn giáp danh nên mỗi địa phương có cách quản lý khác nhau.
Địa phương muốn bảo vệ bờ sông phải chủ động thành lập tổ công tác đặc biệt.
Để kiểm soát hoạt động khai thác cát lấn về địa giới tỉnh.
Trước kia thì là chưa có cái chốt này thì nó là cái sự hoạt động của tàu thuyền là rầm rộ.
Thậm chí là làm ảnh hưởng.
Rất nguy hiểm đến bà đê bên tỉnh Bắc Ninh.
Sau khi là chúng tôi thực hiện nhiệm vụ là giám sát và chúng tôi đã chốt trực là 24/24.
Nạo vét dòng chảy này chúng tôi thấy thực sự là nguy hiểm đến cái sự an toàn của bờ đê.
Của bà đê và an toàn về bà đê là vì là với cái sự nạo vét thực tế, nhưng mà có tôi nghĩ là không phải là nạo vét.
Do hoạt động khai thác cát trái phép dẫn đến sạt lở.
Tỉnh Bắc Ninh đã phải chi 30 tỷ đồng.
Để gia cố hệ thống đê điều.
Tuy nhiên, hệ lụy của việc khai thác này đối với môi trường và cuộc sống của người dân là không hề nhỏ.
Đây cũng là những thách thức, khó khăn mà nhiều địa phương đang gặp phải trong bài toán quản lý khai thác tài nguyên.
Từ những thực trạng trên, Việt Nam cần sớm có một chiến lược về chính sách sử dụng hợp lý.
Giữ gìn tài nguyên khoáng sản cho các thế hệ sau.
Bảo đảm phát triển bền vững và bảo vệ hiệu quả môi trường, an sinh xã hội.
Để quản lý nguồn tài nguyên khoáng sản.
Đảng, Nhà nước đã sớm xây dựng cũng như từng bước đổi mới và hoàn thiện hệ thống chính sách pháp luật.
Tổ chức bộ máy về quản lý tài nguyên.
Theo đó, về mục tiêu tổng quát, đến năm 2030.
Việt Nam có bước chuyển cơ bản trong khai thác sử dụng tài nguyên theo hướng hợp lý, hiệu quả và bền vững.
Đến năm 2050, Việt Nam trở thành quốc gia khai thác sử dụng tài nguyên hợp lý, hiệu quả và bền vững.
Nhằm bảo đảm nhu cầu xây dựng và phát triển đất nước.
Chính phủ ra soát tổng thể lại các quy hoạch đối với từng loại khoáng sản.
Có kế hoạch khai thác, sử dụng khoáng sản hợp lý phục vụ cho phát triển đất nước trước mắt và lâu dài.
Tránh tình trạng khai thác tràn lan, xuất khẩu khoáng sản thô không qua chế biến.
Làm lãng phí tài nguyên và gây mất an ninh trật tự xã hội.
Ngoài việc nghiêm chỉnh chấp hành luật khoáng sản sửa đổi thực thi từ ngày 1 tháng 7 năm hai nghìn.
Các bộ ngành chức năng và địa phương phải tăng cường thanh tra kiểm tra, siết chặt việc cấp giấy phép khai thác mỏ mới.
Thậm chí cần hạn chế và tiến tới cấm khai thác xuất khẩu loại khoáng sản Việt Nam không có nhiều.
Như khoáng sản kim loại để dành cho tiêu thụ trong nước.
Đến thời điểm hiện nay, hệ thống chính sách và quy định pháp luật về khoáng sản cũng đã trải qua nhiều giai đoạn.
Chúng ta có pháp lệnh về tài nguyên khoáng sản năm 1989.
Luật khoáng sản năm 1996 sau đó sửa đổi, bổ sung vào năm 2005.
Đến năm 2010, chúng ta có luật khoáng sản năm 2010 có hiệu lực thi hành từ ngày.
1 tháng 7 năm 2011. Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ chính thức ký Nghị định số 23 ngày 24 tháng 2 năm 2020 về quản lý cát sỏi lòng sông.
Đây là nghị định duy nhất quản lý riêng một loại khoáng sản.
Ngoài ra, Bộ Tài nguyên và Môi trường, các bộ ngành liên quan cũng đã xây dựng và ban hành khoảng 50 thông tư, thông tư liên tịch.
Có thể nói đến thời điểm hiện nay.
Sau khi luật khoáng sản có hiệu lực năm.

Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về khoáng sản cơ bản được hoàn thiện.
Đây là một bước hành lang pháp lý và cơ sở quan trọng.
Để chúng ta quản lý, sử dụng hợp lý, tiết kiệm có hiệu quả nguồn tài nguyên khoáng sản.
Và đưa ngành công nghiệp khai khoáng nước ta phát triển theo hướng bền vững hơn.
Có thể nói lần đầu tiên trong quy định của luật là quy định rất cụ thể.
Thành phần hồ sơ, thời gian hải quyết hồ sơ được quy định trong luật.
Và căn cứ vào cái quy định của luật đó.
Về thời gian, về thành phần hồ sơ, nội dung hồ sơ thì nghị định của Chính phủ.
Quy định cụ thể chi tiết về hình thức, số lượng và cái tiếp nhận cũng như trình tự.
Thực hiện từng khâu cấp phép thăm dò khai thác khoáng sản.
Các cái đơn vị tiếp nhận cũng như thời gian chuyển các cái hồ sơ là được quy định rất là cụ thể về thời gian.
Đối với cơ quan tiếp nhận, đối với các cơ quan tham gia phối hợp.
Đối với cơ quan trình hồ sơ.
Cũng như cơ quan quyết định phê duyệt cái cấp phép hoạt động khoáng sản.
Và đây cũng là cái cơ sở để chúng tôi nó cũng rõ ràng và minh bạch.
Việc lập quy hoạch phải bảo đảm nguyên tắc phù hợp với quan điểm phát triển.
Không thuộc khu vực cấm, khu vực tạm cấm hoạt động khai thác khoáng sản.
Đã được các địa phương khoanh định và đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Hoặc đã thẩm định trình Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã ký quyết định số 295 QĐ-TTg.
Phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch thăm dò, khai thác, chế biến và sử dụng các loại khoáng sản.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Trên cơ sở tài nguyên chữ lượng của các loại khoáng sản và được cập nhật đến thời điểm lập quy hoạch.
Thông tin cập nhật hiện trạng về các mỏ, dự án đã cấp giấy phép thăm dò, khai thác.
Các dự án cơ sở chế biến khoáng sản đã, đang hoặc chuẩn bị đầu tư.
Phân tích, đánh giá hiện trạng, kết quả đạt được trong kỳ quy hoạch.
Quy hoạch cũng cần chỉ ra những vướng mắc, hạn chế, tồn tại và nguyên nhân, bao gồm khách quan và chủ quan.
Dự báo triển vọng và nhu cầu phát triển trong thời kỳ quy hoạch, tiến bộ khoa học công nghệ của thế giới.
Kết quả nghiên cứu trong nước, lợi thế cạnh tranh của khoáng sản qua chế biến.
Nhiệm vụ lập quy hoạch cũng hướng tới việc đề xuất các giải pháp thực hiện quy hoạch cụ thể đối với từng nhóm.
Từng loại khoáng sản, phù hợp với cung cầu sản phẩm cho từng giai đoạn của quy hoạch.
Bảo đảm tính kế thừa và hiệu quả các dự án thăm dò, khai thác và sử dụng khoáng sản đã và đang thực hiện ở giai đoạn trước.
Nội dung quy hoạch bảo đảm đầy đủ các quy định tại Luật Quy hoạch số 21/2017 QH14 và Nghị định số 37/2019 NDCP của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của luật quy hoạch như thu thập, tổng hợp, xử lý thông tin, dữ liệu phục vụ lập quy hoạch.
Phân tích đánh giá điều kiện tự nhiên, điều tra, khảo sát, thăm dò hiện trạng khai thác, chế biến và sử dụng khoáng sản.
Thuộc phạm vi quy hoạch, đánh giá về tình hình thực hiện kỳ quy hoạch trước của nhóm loại khoáng sản trong phạm vi quy hoạch trước năm 2019.
Được sự chỉ đạo quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ và thực hiện của các bộ ngành địa phương, đến nay tình trạng cấp phép khai thác khoáng sản.
Tràn lan tại một số địa phương, cấp không có quy hoạch trong giai đoạn trước năm 2011 đã phần nào được khắc phục.
Hàng năm, số lượng giấy phép khai thác cấp mới chỉ bằng 1/2 so với giai đoạn trước năm 2010.
ngành công nghiệp khai khoáng đã chuyển ra dự án
Từ phát triển theo bề rộng sang chiều sâu, khai thác khoáng sản đã gắn với chế biến sâu khoáng sản.
Đồng thời có ứng dụng công nghệ để hạn chế gây ô nhiễm môi trường.
Thế nhưng để quản lý một cách thực sự bền vững hoạt động khai thác tài nguyên.
Thì còn rất cần có sự vào cuộc của cả người dân và sự minh bạch từ phía các cơ quan quản lý tại địa phương.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, Ủy ban nhân dân cấp huyện, Hội đồng nhân dân cấp huyện.
Cần phải ban hành.
Cái cơ chế.
Về thực hiện pháp luật quản lý tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Ở nơi mà doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Để tránh cái việc thất thu thuế phí bảo vệ môi trường.
Cũng như là tránh cái việc lãng phí tài nguyên quốc gia.
Đối với nhà nước thì cần sớm gia nhập EITI.
Tức là sớm tham gia cái sáng kiến.
Trong cái ngành khai thác tài nguyên.
Nhằm để phát triển kinh tế xã hội đất nước một cách bền vững.
Để hạn chế việc cấp phép tràn lan.
Việc đấu giá quyền khai thác khoáng sản là quy định mới của Luật Khoáng sản năm 2010.
Để giảm thiểu tối đa cơ chế xin cho, đem lại sân chơi có sự cạnh tranh công bằng trong hoạt động khai khoáng.
Từ đó khuyến khích các tổ chức, cá nhân có năng lực thực sự tham gia giúp hoạt động khai thác tài nguyên hiệu quả và tiết kiệm hơn.
Việc đấu giá tạo thêm nguồn thu cho ngân sách nhà nước trong lĩnh vực khoáng sản.
Cũng góp phần nâng cao năng lực của các chủ thể trong lĩnh vực khoáng sản.
Do tính cạnh tranh cao trong quan hệ đấu giá, góp phần cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực khoáng sản.
Theo quyết định 2427 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chiến lược khoáng sản đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 và tầm nhìn dài hơn đến năm 20.
Việt Nam sẽ trở thành quốc gia khai thác, sử dụng tài nguyên hợp lý, hiệu quả và bền vững.
Mong rằng với những nỗ lực của chính phủ và các ban ngành liên quan.
Thì nước ta sẽ đạt được mục tiêu này, sẽ có ngành khai khoáng thực sự bền vững hơn.
Thưa quý vị, không chỉ ngành khai khoáng mà nhiều ngành công nghiệp khác đang tạo nên những tác động nghiêm trọng đến chất lượng môi trường.
Chính vì vậy mà ngày càng nhiều các phát minh xanh đã và đang tạo ra những sản phẩm hoạt động hiệu quả mà vẫn giảm thiểu được ô nhiễm.
Những phát minh này đôi khi chỉ đến từ những vận dụng bé nhỏ và gần gũi xung quanh chúng ta nhưng lại mang đến những tác dụng vô cùng to lớn.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay thì mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi khám phá những phát minh xanh vì môi trường.
Biến chai nhựa cũ thành bóng đèn.
Sáng kiến này giúp cho những người nghèo có khả năng tự tạo ra ánh sáng cho riêng họ.
Đơn giản chỉ bằng cách đặt một bảng hấp thụ ánh sáng mặt trời vào bên trong một chiếc chai nhựa cũ.
Những viên nước ăn được giúp giảm thiểu rác thải nhựa.
Viên nước được bọc bằng chất phân hủy sinh học.
Và nó được chiết xuất từ rong.

Thiết bị này được vận hành bằng điện hoặc năng lượng mặt trời.
Tại Baltimore, nó đã thu dọn được 99 tấn.
viên đựng dầu gốm
viên đựng dầu gốm
viên dầu gội
Dầu gội là màng hòa tan không chứa nhựa.
Benjamin Stern đã thiết kế ra loại viên này khi chỉ mới 14 tuổi.
Tua bin hoạt động bằng dòng chảy của nước.
Tua bin này hoạt động trong dòng chảy với tốc độ khoảng 2

Muốn vận hành nó, bạn chỉ cần ở gần một dòng nước chảy mà thôi.

Họ lắp đặt cả hệ thống lọc nước, bậc lên xuống và sàn.
Cá chẽm thu rác trên biển.
Nó được trang bị một máy bơm để tạo ra một luồng nước. Rác được thu gom vào một chiếc túi hồng để nước biển được thoát ra và chỉ giữ lại rác.
Những chiếc thìa ăn được này giúp chúng ta từ bỏ được nhựa.
Chúng có vị như bánh quy và được làm từ kê.
nó được trang bị một máy bơm để tạo ra một nồi nước rác được thu gom vào một chiếc túi hồng để nước biển được thoát ra và chỉ giữ lại rác
Sản xuất ra bao bì ăn được để cứu đại dương khỏi rác thải.
Phần giữ lon bia này được làm từ lúa mạch và lúa mì, giúp cho các loài sinh vật biển có thể ăn được chúng.
Tua bin xách tay này có thể chạy liên tục 24 tiếng một ngày.
Nó có thể cung cấp lượng điện lên đến.

Và dĩ nhiên, đó là nguồn năng lượng xanh đến từ nước.
Vâng, có thể thấy là chỉ từ những vật dụng rất gần gũi thì các nhà khoa học cũng đã phát kiến được ra rất nhiều sản phẩm thân thiện với môi trường rồi.
Và những hình ảnh thú vị của những phát minh xanh vừa rồi thì cũng đã khép lại thời lượng chương trình của tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình.
Vì môi trường bền vững kỳ sau.